Trúng tuyển dao động từ 18 đến 20 điểm. Tuy nhiên, điểm xét tuyển theo hình thức xét học bạ nhiều ngành của trường sẽ là từ 24 điểm trở lên. Trong phần tin quốc tế, kết thúc quá trình kiểm tra kết quả bầu cử Quốc hội Campuchia.
Cựu Thủ tướng Malaysia Najib Razak bị buộc tội rửa tiền.
Sau khi Mỹ tuyên bố áp đặt trở lại các biện pháp trừng phạt Iran.
Hãng sản xuất ô tô Daimler của Đức bất ngờ thông báo sẽ ngừng các hoạt động kinh doanh.
Tại nước Cộng hòa Hồi giáo.
Trong khi đó, EU khẳng định sẽ bảo vệ cho các doanh nghiệp trong khối giao dịch với Iran.
Người phát ngôn của Daimler cho biết hiện hãng này đã đình chỉ một số hoạt động ở Iran.
Để phù hợp với các biện pháp trừng phạt được áp dụng.
Động thái bất ngờ của Daimler được đưa ra trong bối cảnh hãng này đang chủ trương mở rộng hoạt động tại Iran.
Năm 2016, Daimler đã đạt được thỏa thuận liên doanh với hai công ty ở Iran.
Để sản xuất và bán dòng xe tải Mercedes tại Iran.
Thỏa thuận này đánh dấu bước đi lớn đầu tiên của hãng xe hơi Đức trở lại thị trường Iran sau nhiều năm.
Nước Cộng hòa Hồi giáo phải hứng chịu các biện pháp trừng phạt.
Liên quan tới chương trình hạt nhân của nước này.
Ủy ban bầu cử quốc gia Campuchia thông báo quá trình kiểm tra và xác minh về kết quả bầu cử quốc hội.
Khóa 6 của Campuchia diễn ra hôm 29 tháng 7 đã kết thúc.
Qua kiểm tra và xác minh, Ủy ban không phát hiện bất kỳ lỗi nào liên quan đến kết quả bầu cử.
Ủy ban bầu cử quốc gia Campuchia thành lập một ủy ban để kiểm tra và xác minh kết quả bầu cử.
Sau khi nhận được hơn 2.500 khiếu nại từ.
Các đảng Nhân dân Campuchia cầm quyền, Liên minh vì Dân chủ và Đảng Dân chủ cơ sở.
Theo lịch trình, kết quả sơ bộ sẽ được công bố vào ngày 11 tháng 8.
Còn kết quả chính thức sẽ được thông báo vào ngày 15 tháng 8 tới.
Cuộc bầu cử Quốc hội Campuchia khóa 6 có 20 đảng tham gia tranh cử, 125 ghế nghị sĩ trong Quốc hội.
Cuộc bầu cử đã thành công với 82,17% số cử tri đi bầu.
Tổ chức cấm vũ khí hóa học OPCW đã nhận lời đề nghị của chính phủ Anh.
Về việc hỗ trợ nước này xác định một loại chất độc thần kinh được cho là nguyên nhân.
Khiến cho một công dân Anh tử vong vào tháng 7 vừa qua.
Một nhóm hỗ trợ kỹ thuật của tổ chức cấm vũ khí hóa học sẽ trở lại Anh.
Để tiếp tục thu thập thêm các mẫu vật và quy trình phân tích sẽ được thực hiện.
Tại hai phòng thí nghiệm do tổ chức chỉ định.
Ngày 30 tháng 6 vừa qua, hai công dân Anh là bà Dawn Sturgess, 44 tuổi.
Và bạn là Charlie Rowley nhập viện trong tình trạng nguy kịch tại thành phố Amesbury.
Cách Salisbury 12 km.
Sau đó, cảnh sát Anh khẳng định hai người này bị nhiễm chất độc Novichok.
Ngày 8 tháng 7, bà Sturgess đã tử vong tại bệnh viện.
Cho đến nay, cảnh sát vẫn chưa có bằng chứng cho thấy mối liên quan trực tiếp.
Giữa vụ đầu độc ở Amesbury với vụ đầu độc cựu điệp viên Nga Sergei Skripal.
Và con gái ở Salisbury.
Cơ quan chống tham nhũng Malaysia cho biết cựu Thủ tướng Najib Razak sẽ bị buộc tội rửa tiền.
Do dính líu đến một vụ bê bối nhiều tỷ đô la Mỹ của quỹ đầu tư nhà nước 1MDB.
Đầu tháng 7 vừa qua, ông Najib đã bị bắt giữ tại nhà riêng ở Kuala Lumpur.
Và bị tòa thượng thẩm Kuala Lumpur buộc tội với ba tội danh về lạm dụng tín nhiệm.
Và một tội danh về lạm dụng quyền lực liên quan đến số tiền chuyển khoản trị giá 42 triệu ringgit.
Tương đương 10 triệu đô la Mỹ từ SRC International vào tài khoản cá nhân của ông.
Ông khẳng định mình vô tội và hiện đang được tại ngoại sau khi nộp tiền bảo lãnh.
MDB là quỹ đầu tư do cựu Thủ tướng Najib Razak sáng lập năm 2000.
Nhằm phát triển kinh tế xã hội thông qua quan hệ đối tác toàn cầu và đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Tuy nhiên, quỹ này là trung tâm của vụ bê bối thất thoát 3,7 tỷ đô la, được cho là tiền tham nhũng.
Và chuyển ra nước ngoài để rửa tiền, dẫn đến một loạt cuộc điều tra ở một số nước.
Như Mỹ, Thụy Sĩ, Singapore, Malaysia và Trung Quốc.
Theo dữ liệu được cơ quan người tiêu dùng Hàn Quốc công bố ngày hôm nay, giá một số thực phẩm.
Phổ biến tại nước này trong tháng 7 đã tăng gần 10% so với cùng kỳ năm ngoái. Nguyên nhân một phần.
Là do nắng nóng nghiêm trọng. Món mì lạnh trong tháng 7 năm 2018 tăng 9,6% so với cùng kỳ năm.
Ngoái, giá thịt tăng 5%, trong khi giá bibimbap, món cơm trộn với nhiều loại rau khác nhau, tăng 2,8.
Giá rau tăng 3,7% so với tháng 6 năm 2018. Trong khi đó, giá các loại gia cầm tăng 3,3%. Hiện tại.
Giá bán lẻ nông sản tại Hàn Quốc đã tăng từ 6 đến 8% so với cuối tháng 7. Riêng bắp cải tăng tới 50.
So với bình thường. Nền nhiệt trong vài tuần qua có lúc đạt mức kỷ lục 39,6 độ C, làm gia tăng mối lo.
Tiền điện của các hộ gia đình. Do đó, chính phủ Hàn Quốc sẽ tạm thời giảm giá điện đối với các hộ gia đình.
trong tháng bảy và tháng tám
Hệ thống nhận diện khuôn mặt sử dụng trí tuệ nhân tạo của tập đoàn điện tử NEC sẽ được triển khai tại Đại hội Thể thao.
Olympic mùa hè Tokyo 2020 cũng như Đại hội Thể thao Olympic dành cho người khuyết tật sau đó. Đây là một nỗ lực của Nhật Bản.
Nhằm bảo đảm an toàn cho các sự kiện lớn này.
Khoảng 300.000 vận động viên và các quan chức thể thao sẽ nộp ảnh thẻ cho ban tổ chức trước khi Olympic diễn ra để lưu trữ trong một.
Sở dữ liệu, thẻ căn cước chứa vi mạch sẽ tự động xác minh nhận dạng của những người đi vào hơn 40 địa điểm thi đấu.
NEC đã thử nghiệm công nghệ này tại Olympic Rio 2016 và công nghệ này đã được triển khai ở nhiều nơi, trong đó có các sân bay.
Nick tin rằng công nghệ nhận diện sẽ có độ chính xác tới 99,7%.
Hệ thống này tăng cường an ninh và ngăn chặn khủng bố, cũng như rút ngắn thời gian chờ đợi để giảm căng thẳng cho các vận động viên.
Tuy nhiên, hệ thống này chưa áp dụng đối với khán giả.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.